Điều khiển phương tiện đi vào đường cấm và đường ngược chiều là những lỗi phổ biến mà người đi xe gắn máy.
Vẫn vi phạm tại nhiều tuyến đường ở tp hcm.
Thời gian gần đây thì tình trạng này có chiều hướng gia tăng.
Và cần phải có biện pháp xử lý kiên quyết hơn để có thể bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
9 giờ sáng tại điểm giao cắt giữa quốc lộ 1 và đường Tô Ngọc Vân, quận 12.
Hàng loạt xe máy vẫn ngang nhiên đi ngược chiều cho đến khi thấy bóng dáng của lực lượng chức năng. Tôi phạm luật chứ không phải tôi không nói là tôi không phạm, nhưng mà mình.
Cái giờ mình khoảng cách mình ấy mình đi thấy nó gần thì thôi mình xuống mình dắt bộ xíu không sao cả. Thậm chí có người còn phản ứng, tranh cãi với cảnh sát giao thông vì dẫn bộ xe máy chứ không điều khiển.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã giải thích rõ hành vi dẫn xe máy đi ngược chiều.
Vẫn vi phạm luật giao thông đường bộ với mức xử phạt từ 300 đến 400 ngàn đồng.
Và tước giấy phép lái xe 2 tháng. Đi ngược chiều sẽ lấn một làn đường cho cái người đi.
Cái nguy hiểm là thiếu nếu người đi cùng chiều thiếu cái quan sát, thiếu tập trung thì sẽ gây.
Và gây đến cái nguyên nhân tai nạn giao thông. Thì đơn vị cũng có bố trí trong các múi giờ cao điểm.
Tại các giao lộ và tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý những cái thời gian, địa điểm, khu vực mà người dân.
Tham gia giao thông thường vi phạm ngược chiều trên các tuyến đơn vị của đội Bình Triệu đảm trách.
Thống kê cho thấy, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn quốc lộ 1, quốc lộ 13.
và quốc lộ 1K qua tp hcm, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Xử phạt hơn 2.150 trường hợp xe gắn máy vi phạm lỗi đi vào đường cấm.
Khu vực cấm, đường ngược chiều.
Bất cập trong việc tổ chức giao thông khi những điểm dẫn nối có khoảng cách xa.
Được bị ngộ là một trong những nguyên nhân dẫn đến hành vi đi ngược chiều.
Thế nhưng, điểm mấu chốt vẫn là ý thức của người tham gia giao thông chưa cao.
Điều này được thể hiện rõ ngay khi lực lượng chức năng dời đi.
Tình trạng đi ngược chiều lại tái diễn như cũ.
Rõ ràng, để giải quyết dứt điểm, cần có nhiều giải pháp đồng bộ hơn.